Việc sử dụng rượu bia ngày càng gia tăng đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người uống.
Và có nguy cơ gây ra nhiều vấn đề kinh tế xã hội khác.
Vì vậy, việc sớm thông qua và thực thi luật phòng chống tác hại của rượu bia là rất cần thiết.
Tổ chức Y tế Thế giới đánh giá Việt Nam là nước đang phát triển.
Chỉ số phát triển con người chỉ đứng thứ 116 trên 182 trên thế giới.
Tuy nhiên, chỉ số sử dụng rượu bia lại đang đứng thứ hai thuộc các nước Đông Nam Á.
Đứng thứ 10 châu Á và thứ 29 trên thế giới.
Tỷ lệ sử dụng rượu bia ở nước ta đang ở mức đáng báo động.
Bên cạnh đó, hiện nay tồn tại khoảng trống luật pháp trong nước về kiểm soát quảng cáo.
Tài trợ của các doanh nghiệp với các loại rượu bia dưới 15 độ trên cả phương tiện thông tin đại chúng và mạng xã hội.
Dẫn đến thực tế các sản phẩm rượu bia dưới 15 độ đã và đang được quảng cáo như hàng hóa thông thường.
Tình trạng quảng cáo rượu bia, luật thì nói là cấm.
Rượu mạnh hiện nay của chúng ta, rượu mạnh ở 15 độ trở lên thôi.
Còn lại từ dưới 15 độ thì chưa có một chế tài nào cả.
Cho nên trên các chương trình TV cũng thấy xuất hiện các cái quảng cáo.
Chưa kể đến là các cái sự kiện từ vấn đề y tế, thể thao đến các hoạt động cộng đồng khác.
Đều có sự can thiệp, đều có sự tiếp thị của rượu bia.
Và thậm chí chúng ta còn thấy rằng cả đến các cơ sở gần trường học.
Các hoạt động của thanh thiếu niên cũng có những cái sự tiếp thị.
Quảng cáo của bia rượu.
Nhiều ý kiến cho rằng cần sớm ban hành luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Để tăng cường quản lý cũng như hạn chế tình trạng sản xuất.
Sử dụng rượu bia, có chế tài xử phạt nghiêm những tập thể cá nhân vi phạm.
Qua nghiên cứu các cái nội dung dự thảo luật thì chúng tôi thấy rằng là.
Cần được tham gia đóng góp của các tổ chức, các cơ quan.
Và cộng đồng dân cư.
Để lấy ý kiến rộng rãi, vì trong cái điều kiện hiện nay thì chúng tôi thấy.
Cái khó khăn của địa phương trong cái việc thực hiện cái phòng chống tác hại rượu bia.
Thì hiện nay là về cái cơ chế pháp lý thì cũng chưa rõ ràng.
Và cái chức năng quản lý nhà nước đối với lĩnh vực này.
Thì cũng chưa được có những cái giải pháp hữu hiệu.
Và tôi hy vọng rằng là đối với dự thảo luật khi được Quốc hội lấy ý kiến thông qua.
Thì sẽ được nhiều đại biểu quan tâm và ủng hộ.
Và cái việc mà cần có cái pháp luật điều chỉnh về.
Việc sử dụng rượu bia này thì đã được đặt ra cũng khá lâu rồi.
Và đến bây giờ thì Quốc hội cũng đưa vào chương trình để xây dựng cái dự luật này.
Vào kỳ họp thứ 6 tháng 10 này thì sẽ được trình Quốc hội.
Chúng tôi là ủy ban thẩm tra cái dự luật này thì chúng tôi cũng đồng hành.
Có thể thấy việc thông qua và thực thi thành công dự luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Sẽ góp phần giảm đáng kể gánh nặng về sức khỏe và kinh tế.
Do sử dụng rượu bia gây nên cho người dân Việt Nam.
Hiện tại và những thế hệ tương lai.